Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ dành thời gian đối thoại với công nhân, nông dân, trí thức, doanh nghiệp, lắng nghe ý kiến của các tầng lớp nhân dân để kịp thời xử lý, giải quyết những vướng mắc trong đời sống xã hội, nhằm tập trung sản xuất phát triển kinh tế cho đất nước.
Thưa quý vị, chiều nay đã diễn ra buổi làm việc cuối cùng của phiên họp thứ 23 Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Các đại biểu đã cho ý kiến về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của các luật xây dựng.
Nhà ở, quy hoạch đô thị, kinh doanh bất động sản.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi làm việc.
Theo tờ trình của Chính phủ, mục tiêu Chính phủ trình một dự án luật, sửa bốn luật là để phù hợp với những quy định của luật quy hoạch có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Bên cạnh đó, dự án này ra đời còn để sửa đổi những bất cập, vướng mắc tồn tại, hạn chế, ảnh hưởng đến môi trường kinh doanh trong lĩnh vực nhà ở, kinh doanh bất động sản.
Đáp ứng đổi mới mạnh mẽ.
Về cắt giảm thủ tục hành chính, bảo đảm quyền lợi của người dân và doanh nghiệp.
Thưa quý vị, với chủ đề Vai trò của tổ chức bảo hiểm tiền gửi đối với các tổ chức tham gia bảo hiểm quy mô vừa và nhỏ, Bảo hiểm tiền gửi Việt Nam vừa đăng cai tổ chức hội nghị thường niên lần thứ 16 của Ủy ban châu Á-Thái Bình Dương. Tại hội nghị, Chủ tịch Hội đồng Quản trị DIV Nguyễn Quang Huy, Phó Chủ tịch APRC bày tỏ vinh dự khi DIV được chọn là đơn vị chủ nhà tổ chức hội nghị thường niên và hội thảo quốc tế APRC, bởi đây là sự kiện quan trọng đối với các tổ chức bảo hiểm tiền gửi trong khu vực châu Á-Thái Bình Dương nói riêng và IADI nói chung.
Đây là cơ hội giúp DIV tự đánh giá chính sách bảo hiểm tiền gửi và hoạt động của tổ chức bảo hiểm tiền gửi theo bộ nguyên tắc cơ bản phát triển hệ thống bảo hiểm tiền gửi hiệu quả, từ đó đưa ra những kiến nghị và đề xuất với Ngân hàng Nhà nước và Chính phủ nhằm củng cố chính sách bảo hiểm tiền gửi cũng như hoạt động của tổ chức bảo hiểm tiền gửi.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước Đào Minh Tú nhấn mạnh, Chính phủ và Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đang tích cực triển khai đề án cơ cấu lại hệ thống các tổ chức tín dụng gắn với xử lý nợ xấu giai đoạn Và tổng tài sản toàn hệ thống đạt hơn 10 triệu tỷ đồng.
Trong đó xác định vai trò ngày càng quan trọng của DIV trong việc xử lý các tổ chức tín dụng yếu kém có quy mô nhỏ.
Nhằm bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp của người gửi tiền, góp phần duy trì sự ổn định của các tổ chức tín dụng.
Bảo đảm an toàn hoạt động ngân hàng, từ đó bảo đảm ổn định xã hội.
Trong phần tin quốc tế, quốc tế kêu gọi thiết lập hòa bình tại Syria.
EU kiên quyết bảo vệ thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Trước những diễn biến đang leo thang tại Syri, nhiều nước đã lên tiếng kêu gọi một lệnh ngừng bắn.
Và thiết lập một nền tảng hòa bình mới ở quốc gia Trung Đông này.
Phát biểu với báo giới, Ngoại trưởng Hà Lan Stef Blok kêu gọi các bên liên quan trong vấn đề Syria sớm nhất trí về một lệnh ngừng bắn.
Theo ông Block, một thỏa thuận về Syria do Hội.
Đồng Bảo an Liên Hợp Quốc làm trung gian là điều cần thiết để chấm dứt cuộc xung đột tại quốc gia Trung Đông này.
Đồng thời khẳng định cách duy nhất để giải quyết vấn đề Syri là thông qua con đường đàm phán.
Trong khi đó cùng ngày, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã lên tiếng kêu gọi cộng đồng quốc tế.
Thiết lập một nền tảng mới để không một quốc gia nào rơi vào tình trạng bị ném bom bừa bãi.
Iran cũng lên tiếng phản đối vụ tấn công bằng tên lửa do Mỹ cầm đầu nhằm vào nước láng giềng Syri.
Trong khi đó, Ngoại trưởng các nước EU trong cuộc họp Hội đồng đối ngoại tại Luxembourg.
Đã kêu gọi tận dụng tình hình hiện nay để tìm ra một giải pháp chính trị đối với cuộc xung đột tại Syri.
Trong khi đó, Liên minh châu EU đã kiên quyết bảo vệ thỏa thuận hạt nhân lịch sử đạt được năm 2015.
Giữa Iran và nhóm P5+1, đồng thời từ chối áp đặt các biện pháp trừng phạt mới đối với Tehran.
Phát biểu trước báo giới sau cuộc họp của Ngoại trưởng 28 nước thành viên EU.
Được tổ chức tại Luxembourg trước đó cùng ngày.
Đại diện cấp cao phụ trách an ninh và chính sách đối ngoại EU Federica Mogherini cho biết.
Các nước thành viên EU chưa đạt được nhất trí về việc áp đặt các biện pháp trừng phạt mới.
Nhằm vào Iran là hiệu quả và hợp lý vào thời điểm hiện tại.
Trước đó tại cuộc họp ở Luxembourg, các ngoại trưởng EU đã thảo luận về cách thức thuyết phục Mỹ.
không rút khỏi thỏa thuận hạt nhân hai nghìn mười năm
Hiện còn chưa đầy một tháng nữa là đến thời hạn chót ngày 12 tháng 5.
Mà Tổng thống Donald Trump yêu cầu phải sửa đổi JCPOA.
Nếu không, Washington sẽ rút khỏi thỏa thuận này và áp đặt trở lại các lệnh trừng phạt đối với Iran.
Với cáo buộc Tehran ủng hộ khủng bố và vi phạm các cam kết trong JCPOA.
Liên quan đến cuộc gặp thượng đỉnh liên triều, Hàn Quốc tuyên bố có thể cử các đặc phái viên.
Tới Bình Nhưỡng nhằm bảo đảm cho cuộc gặp dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 27 tháng 4 tới được thành công.
Chánh văn phòng phủ Tổng thống Hàn Quốc, ông Im Chang Suk cho biết, cho đến nay khả năng cử giám đốc.
Cơ quan tình báo quốc gia hoặc giám đốc cơ quan an ninh quốc gia tới Triều Tiên vẫn được để ngỏ.
Trong một động thái liên quan, cùng ngày Hàn Quốc thông báo đường dây nóng điện thoại giữa lãnh đạo.
Hai miền Triều Tiên có thể được hoạt động kể từ ngày 20 tháng 4. Ngoài ra, Seoul cũng đề nghị thảo.
Luận với Bình Nhưỡng về kế hoạch đưa tin và truyền hình trực tiếp cuộc gặp thượng đỉnh lịch sử vào cuối tháng này.
Trước đó, Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc cho biết hai bên đã tiến hành thảo luận về thiết lập đường.
Dây nóng điện thoại giữa hai nhà lãnh đạo. Theo đó, khi đường dây nóng này được thiết lập.
Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un sẽ điện.
Đàm trước cuộc gặp thượng đỉnh liên triều diễn ra. Hôm nay, Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe đã lên.
Đường thăm Mỹ, chuyến thăm được dự báo sẽ xoay quanh vấn đề hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên và thương mại.
Phát biểu với báo giới trước khi khởi hành, Thủ tướng Shinzo Abe cho biết Tokyo sẽ tái khẳng định.
Hợp tác Mỹ Nhật Bản và thể hiện sự gắn kết vững mạnh của liên minh này. Trong 2 ngày hội đàm.
Tại khu nghỉ dưỡng Mar-a-Lago, ông Abe sẽ cam kết tiếp tục gây áp lực đối với Triều Tiên hướng tới.
Mục tiêu phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên. Nhà lãnh đạo Nhật Bản sẽ đề nghị Tổng thống.
Donald Trump nêu vấn đề công dân Nhật Bản bị bắt cóc tại Triều Tiên trong hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều.
Tiên sắp tới. Về vấn đề kinh tế, Thủ tướng Abe được cho là sẽ tái khẳng định với Tổng thống Mỹ về tầm.
Quan trọng của tự do thương mại đa phương. Nhân dịp này, lãnh đạo hai nước nhiều khả năng cũng sẽ.
Trao đổi về những vấn đề nóng toàn cầu, bao gồm tình hình tại khu vực Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương.
Hay các cuộc không kích do Mỹ dẫn đầu mới đây vào Syria. Quý vị khán giả thân mến.